Bảo tàng tỉnh Nam Định vừa tổ chức khai mạc triển lãm trưng bày với chuyên đề.
50 năm thực hiện di trúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh và sự quan tâm của Bác với Đảng bộ và nhân dân Nam Định.
Triển lãm lựa chọn những tài liệu hình ảnh tiêu biểu nổi bật để thể hiện những thành tựu của toàn Đảng.
Toàn quân toàn dân nói chung và nhân dân Nam Định nói riêng trong 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đồng thời giới thiệu những hình ảnh kỳ vật thiêng liêng về Bác qua 5 lần người về thăm và làm việc với Đảng bộ và nhân dân Nam Định.
Sự kiện diễn ra từ nay đến hết năm 2000.